Tại bệnh viện. Công tác điều tra dịch tễ đang được tiếp tục thực hiện. Hiện tại có 7 bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại Trung tâm Y tế huyện Chí Linh.
Một bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Và 7 bệnh nhân đang cách ly điều trị tại Bệnh viện Giã chiến số 2, Trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Và đây cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.